Về phát triển năng lượng đã ghi nhận nhiều ý kiến đóng góp.
Đây sẽ là những tiền đề quan trọng làm cơ sở để tham mưu cho Đảng, Nhà nước có thêm những chính sách điều hành phù hợp với yêu cầu phát triển của ngành điện trong giai đoạn tới.
Đó là những vấn đề liên quan đến chuyện là đảm bảo các cái yếu tố đầu ra của dự án.
Vì điện thì như mọi người cũng biết rồi là được thực hiện thông qua cái cơ quan là mua điện duy nhất là EVN.
Thế thì để có thể đảm bảo yếu tố đầu ra đó.
Tức là ngân hàng cũng đảm bảo được là cái khả năng có dòng tiền để trả nợ cho.
Cho dự án ấy, thì chúng tôi phải đảm bảo rằng là cái dự án nó triển khai đúng cái tiến độ đặt ra.
Cái giá điện nó phải được ổn định và sản lượng nó cũng phải được tương ứng như cái thiết kế dự án.
Tất cả những yếu tố đó thì để có thể làm được thì chúng tôi cần phải có sự hỗ trợ của các cơ quan chuyên ngành.
Đấy là những cái mà kỳ vọng của các nhà đầu tư chúng tôi.
Đối với việc huy động nguồn vốn quốc tế, Việt Nam cần coi trọng vai trò của xếp hạng tín nhiệm quốc gia.
Vì thông qua đó sẽ giúp chính phủ định chế tài chính và doanh nghiệp khi huy động vốn vay.
Hoặc phát hành trái phiếu ra thị trường vốn quốc tế có thể giảm được chi phí huy động vốn.
Một trong nhiệm vụ quan trọng cần phải thực thi để tuân thủ luật chơi quốc tế là cần phải chuẩn hóa.
Minh bạch theo thông lệ quốc tế về hợp đồng mua bán điện PPA.
Vì đây là yếu tố quan trọng nhất quyết định chi phí vốn.
Trong đó cần lưu ý về cơ chế chia sẻ, phân bổ rủi ro hợp lý, tránh đẩy rủi ro cho các nhà đầu tư.
Cần thực thi sớm yêu cầu đẩy nhanh lộ trình thực hiện thị trường điện cạnh tranh.
Cơ chế hợp đồng mua bán điện trực tiếp giữa các nhà sản xuất và khách hàng tiêu thụ.
Cơ chế đấu thầu, đấu giá cung cấp năng lượng phù hợp.
Đặc biệt trong các dự án năng lượng tái tạo, năng lượng mới.
Minh bạch giá mua điện đã nêu trong nghị quyết 55.
Đồng thời cần sớm cụ thể hóa, triển khai nhân rộng và có cơ chế khuyến khích thu hút vốn nước ngoài.
Xây dựng vào hệ thống truyền tải điện quốc gia.
Để hạn chế những rủi ro cho nhà đầu tư nước ngoài, chúng tôi rất cần Việt Nam xây dựng cơ chế chính sách.
Mang tính bền vững, lâu dài, bảo đảm đáp ứng ba tiêu chí.
Có quy mô thị trường đủ lớn, khả năng sinh lời ở mức hấp dẫn và rủi ro thấp.
Đồng thời, phải có bảo đảm của chính phủ và sự đứng ra bảo lãnh của các tổ chức tài trợ cho xuất nhập khẩu.
Chỉ khi có những chính sách phù hợp thì chúng tôi mới yên tâm bỏ vốn ra đầu tư cho ngành điện Việt Nam.
Có những sự kiện xảy.
Ra thuộc về chính sách, thuộc về cái điều hành kinh tế của đất nước.
Thì chính phủ sẽ đứng ra là bảo trợ cho cái sự kiện đấy.
Thì cái chỉ số tín nhiệm của dự án đấy sẽ tốt hơn.
Và chỉ số tín nhiệm thì tốt hơn, đồng nghĩa với việc là gì?
Là vốn cho vay cái dự án đó sẽ rẻ hơn.
Người ta yên tâm hơn và nó rẻ hơn.
Rẻ hơn thì đồng nghĩa với việc là cái giá điện mà nền kinh tế phải chịu.
Người dân phải trả nó sẽ giảm đi.
Để các dự án điện.
Độc lập quy mô lớn triển khai thuận lợi.
Đi kèm với đó còn cần xem xét sửa đổi thông tư 56 năm 2014 của Bộ Công Thương.
Để các điều khoản chia sẻ rủi ro hợp đồng mua bán điện.
Sớm nghiên cứu có cơ chế phí, giá khuyến khích.
Bảo đảm hoàn vốn và có lợi nhuận với các nguồn làm dự phòng linh hoạt cho điện gió.
Điện mặt trời, giảm bớt thủ tục trong công tác đầu tư xây dựng.
Giả soát, sửa đổi một số luật có liên quan như luật điện lực, luật giá.
Đây là những cơ sở cần thiết để thu hút nguồn vốn cho những dự án điện độc lập.
Tạo cơ sở pháp lý để ngành điện lực có thể phát triển mạnh mẽ và bền vững hơn.